Bộ Y tế đã có văn bản đề nghị thay phương pháp gây tê tủy sống bằng gây mê nội khí quản khi mổ lấy thai.
Thông tin này làm cho nhiều sản phụ đã và đang chuẩn bị mổ đẻ hoang mang.
Bởi gây tê tủy sống đang là phương pháp được sử dụng cho 95% sản phụ khi mổ lấy thai.
Vậy thực hư thông tin này như thế nào?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sản phụ này đang chuẩn bị chào đón đứa con đầu lòng sau 3 năm chờ đợi bằng biện pháp sinh mổ.
Trước đó, chị đã phải rất khó khăn mới có thai nhờ kỹ thuật thụ tinh ống nghiệm.
Và thông tin Bộ Y tế cấm sử dụng phương pháp gây tê tủy sống khi mổ đẻ đã khiến chị rất hoang mang.
Nhưng để đảm bảo sức khỏe cho cả mẹ và con, chị Oanh vẫn quyết định mổ đẻ.
Thường thì nó có nhiều nguy cơ hơn. Trên thực tế.
Bộ Y tế cũng đã có công văn gửi các cơ sở y tế trên toàn quốc yêu cầu thay thế phương pháp gây tê tủy sống bằng gây tê nội khí quản.
Mặc dù công văn nêu rõ chỉ dừng áp dụng phương pháp gây tê tủy sống với các thai phụ có bệnh lý như rau tiền đạo thể trung tâm hoặc bán trung tâm, rau bong non, tiền sản giật nặng, sản giật.
Nhưng những ngày qua, thông tin này đã khiến dư luận hoang mang bởi sinh mổ vẫn đang là lựa chọn của nhiều sản phụ.
100 bệnh nhân.
Mổ lấy thai thì vào khoảng 95 bệnh nhân là được gây tê tủy sống.
Còn 5% này thì phải làm gây mê toàn thân mới an toàn cho người bệnh.
Nhưng không phải vì lý do mà số lượng đấy ít mà chúng ta đồng loạt là đều gây tê tủy sống hết.
Được biết, yêu cầu của Bộ Y tế được đưa ra qua theo dõi những trường hợp tai biến tại các địa phương.
Những sản phụ có sẵn các bệnh lý trên có nguy cơ tai biến cao như suy đa tạng, rối loạn đông máu.
Tim, tắc mạch ối nếu áp dụng gây tê tủy sống khi mổ lấy thai.
Thường các bạn biết là những cái trường hợp đó là mổ rất khó, rất dễ bị truyền máu và khi mình có thông khí tốt.
Thì truyền máu cũng và khi truyền máu hồi sức bệnh nhân thì kịp thời cứu sống với rất nhiều bệnh nhân.
Thực tế của ngành sản phụ khoa thì khi đã gặp là những ca đau tiền đạo, tiền sản giật nặng.
Thì hoặc là rau non thì nó cũng dễ có kèm theo những biến chứng như chảy máu hoặc tắc mạch ối.
trong thực hành y khoa hiện nay
Trong thực hành y khoa hiện nay.
Gây tê trục thần kinh bao gồm gây tê tủy sống và gây tê ngoài màng cứng.
Là phương pháp được nhiều sản phụ lựa chọn từ năm 2001 trở lại đây để hạn chế những đau đớn trong quá trình sinh nở.
Khi thực hiện gây tê tủy sống, các bác sĩ sẽ tiêm thuốc gây tê hay thuốc giảm đau vào trong dịch não tủy.
Thuốc tê sẽ có tác dụng gây tê liệt dẫn truyền thần kinh từ vùng tủy sống để làm giảm đau ở các khu vực nhất định của cơ thể.
Với các sản phụ không có bệnh lý đặc biệt thì đây là phương pháp hiệu quả để giảm đau.
Cùng với sự tiến bộ của các trang thiết bị kỹ thuật và những cái thuốc tê càng ngày càng tỏ ra là khởi phát tê nhanh, an toàn hơn, ít tác dụng phụ hơn của thế giới.
Thì cái việc mà gây tê vùng và trong đó cái gây tê tủy sống thì đã trở thành một cái phương pháp vô cảm hữu hiệu cho những cái.

Theo các bác sĩ, phương pháp nào cũng có thể có những tác dụng ngoại ý.
Với gây tê tủy sống, do tác động trực tiếp tới hệ thần kinh nên có thể gây ra những tai biến.
Vì thế, điều quan trọng là các bác sĩ cần khai thác tốt tiền sử, sức khỏe của sản phụ, thăm khám kỹ lưỡng để từ đó quyết định sử dụng phương pháp gây tê hay gây mê khi mổ lấy thai.